Phạm Hùng, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã phát hiện xử lý hơn 10 trường hợp vi phạm. Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Hà Nội đã yêu cầu người điều khiển các phương tiện trên chấm dứt việc dán giấy ra vào cơ quan có chữ công an hoặc tên đơn vị để mũ, trang phục, cấp hiệu, phù hiệu công an phía kính trước của xe ô tô nhằm mục đích hạn chế hoặc đối phó với sự kiểm tra.
Đối với các trường hợp người ngoài ngành công an nhân dân điều khiển phương tiện vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông, nếu kiểm tra phát hiện trên xe có trang phục phù hiệu công an nhân dân.
Các loại giấy miễn phí cầu đường sai quy định, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định, lập biên bản bàn giao cho cơ quan công an sở tại để xác minh, giải quyết.